Dịch tương tự Thành phố Hồ Chí Minh. Trung tâm hồi sức cấp cứu COVID-19 Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh nối yêu thương ở nơi cận kề cửa tử. Ca mắc ngoài cộng đồng giảm mạnh, Hà Nội vẫn thần tốc xét nghiệm tìm F0 trên diện rộng. Tại buổi làm việc với tỉnh Bình Dương,
bộ y tế sẽ tiếp tục hỗ trợ thuốc nhân lực vaccine để bình dương chống dịch
Chiều 17 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng đoàn công tác của Bộ Y tế đã làm việc với tỉnh Bình Dương.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Bộ trưởng đã đến thăm kiểm tra công tác thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tại Bệnh viện Giã chiến hồi sức tích cực bệnh nhân COVID-19 ở tỉnh Bình Dương.
Và động viên đội ngũ thầy thuốc đang làm việc tại đây.
Chia sẻ với những khó khăn vất vả của các y bác sĩ trong cuộc chiến chống COVID-19.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long mong muốn các y bác sĩ, các chiến sĩ áo trắng đang làm việc.
Trong trung tâm hồi sức cấp cứu tỉnh Bình Dương, cố gắng dành tâm sức vì người bệnh.
Làm sao để người bệnh nặng chuyển tình trạng tốt lên, giảm tỷ lệ tử vong?
Tuy nhiên, các đồng chí cũng phải tuyệt đối tuân thủ chuyên môn.
Phòng hộ cá nhân để duy trì sức bền vì người bệnh đang cần chúng ta.
Rời trung tâm cấp cứu COVID-19, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Dương.
Ngay sau đó, báo cáo về tình hình và công tác phòng chống dịch bệnh của tỉnh.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết.
Tính từ đợt dịch thứ tư, tỉnh Bình Dương đã ghi nhận 46.501 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 4.584 ca bệnh phát hiện qua khám tại các cơ sở y tế.
36 ca phát hiện trong các khu cách ly tạm thời cho người test nhanh COVID-19.
Hơn 17.000 ca bệnh phát hiện trong các khu phong tỏa và 6.682 ca phát hiện trong cộng đồng.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng đề nghị tỉnh Bình Dương nghiên cứu áp dụng công thức 5 điểm.
Chống dịch mà Bộ trưởng đã đề nghị triển khai tại Thành phố Hồ Chí Minh, bao gồm thực hiện giãn cách là cơ bản.
Quan trọng và quyết định, an sinh xã hội là trọng yếu và thường xuyên.
Xét nghiệm là then chốt, giảm tử vong là ưu tiên hàng đầu, vaccine là chiến lược lâu dài.
Có lẽ những ngày tháng này, với 393 các y bác sĩ Trung tâm Hồi sức cấp cứu COVID-19.
Bệnh viện Y học Dược Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không thể nào quên.
Đó là những tháng ngày xa gia đình, nén lại những tình cảm ruột thịt để hoàn thành sứ mệnh.
Thiêng liêng của người thầy thuốc là đánh thắng đại dịch Covid-19.
Trung tâm hồi sức cấp cứu COVID-19 Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm.
Là nơi điều trị những bệnh nhân COVID-19 nặng.
Không chỉ có ánh sáng xanh đỏ của nhịp sinh tồn, tiếng khò khè của bình oxy.
Mà còn có cả những âm thanh người ta không hề nghĩ đến.
Đó chính là tiếng gọi của những người thân.
Làm sao để có thể giúp đỡ cho cái người bệnh mà điều trị Covid tại trung tâm.
Có thể có được một cái kết nối với người thân, có thể họ an tâm để mà điều trị.
Và họ có thể vượt qua được những giây phút khó khăn.
Cái việc mà Covid thì người nhà rất là khó khăn phải thăm.
Thì chúng tôi đã có những cái việc mà kết nối làm sao dùng công nghệ.
Để kết nối được với người nhà trong một cái khung giờ nào đó.
Ví dụ như là những giờ mà người thân có thể mà quây quần bên gia đình.
7 giờ đến 8 giờ tối thì chúng tôi sẽ bố trí một cái khoảng thời gian từ 10 đến 15 phút.
Gọi điện về và dùng những cái máy tính bảng mà đặt ngay ở giường bệnh.
Người thân luôn. Có thể người ta nói được, người ta sẽ trao đổi với người thân.
Người ta không nói được, người ta nhìn người nhà thôi, người ta nhìn người nhà thì người ta cũng cảm thấy là.
Ấm lòng và người nhà sẽ trò chuyện trao đổi an ủi, động viên được tinh thần.
Cho người bệnh, giúp cho người bệnh vượt qua được.
Tại đây có 393 y bác sĩ, nhân viên y tế đang ngày quên ăn, đêm quên ngủ.
Hết lòng chăm lo, cứu chữa cho các bệnh nhân COVID-19 thể nặng.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Minh Khôi, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm chia sẻ.
Chỉ trong vòng 18 giờ sau khi nhận nhiệm vụ tại Trung tâm Hồi sức cấp cứu COVID.
19, 50 máy thở đã được đưa tới, toàn bộ trang thiết bị.
Thuốc men đã tập trung về hết bệnh viện trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Tất cả các cán bộ kiểm soát nhiễm khuẩn, dược, xét nghiệm cũng đã có mặt sẵn sàng.
Với nhiệm vụ mới, các y bác sĩ ở đây xác định sẽ làm việc hết sức mình.
Theo chế độ 3K, 4 kíp.
Với những bệnh nhân Covid-19 tại đây, họ như đang đi giữa những làn ranh mỏng manh.
Của sự sống và cái chết. Để chiến thắng, không chỉ cần máy móc, thuốc men.
Mà còn cần cả sức mạnh về tinh thần.
ngoài việc điều trị
Trị cho các bệnh nhân covid 19, họ chính là những người đối thân thương.
Cho các bệnh nhân bằng những cuộc gọi video, bằng những tin nhắn từ người thân.
Đã không ít lần họ phải đối mặt với những áp lực và cả sự hoảng loạn từ người bệnh.
Nhiều cán bộ, nhân viên y tế đã kiêm thêm nhiệm vụ trở thành chuyên gia tâm lý.
Cái giai đoạn lúc đầu á, họ rất là khủng hoảng.
Bây giờ thì giống như là mọi người đã chấp nhận cái việc Covid nó đến.
Và mọi người sống chung với lũ. Nhưng mà cái giai đoạn đầu á, thì rất là căng thẳng.
Cái người bệnh thậm chí là họ chửi cả nhân viên y tế luôn.
Họ nói là họ thậm chí họ chửi những cái từ rất là khó nghe.
Nhưng mà khi mà có nhân viên công tác xã hội vào.
Em tâm sự, chia sẻ, động viên, đặc biệt là việc cung cấp thông tin.
việc cung cấp thông tin họ rõ ràng họ biết

Như vậy đó thì mình cần phải làm cái gì, thì nhân viên công tác xã hội ở đây sẽ cung cấp thông tin định hướng và thường xuyên mỗi ngày nhân viên công tác xã hội đến đó.
Có ở giữa những làn ranh mỏng manh của sự sống và cái chết.
Người ta mới thấy những liệu pháp tinh thần kết hợp cùng chuyên môn giỏi.
Đã phát huy sức mạnh diệu kỳ.
Hàng loạt các bệnh nhân nặng đã được hồi sức, điều trị tích cực.
Tại Trung tâm Hồi sức cấp cứu COVID-19 Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm.
Nhiều bệnh nhân là sản phụ nguy kịch sau khi được mổ bắt con đã hồi phục ngoạn mục.
Chưa bao giờ sứ mệnh của những người mang trên mình màu áo blue trắng.
Lại đặc biệt đến vậy.
Họ không chỉ làm tròn công tác chuyên môn mà còn trở thành những người thân.
Chăm sóc là cầu nối tiếp sức mạnh mẽ để phụng sự những người bệnh.
Để giây phút bệnh nhân được thở khí trời từ buồng chạy ecmo.
Khỏa lấp nỗi nhớ nhà và mỏi mệt sau những ngày chiến đấu xuyên ngày xuyên đêm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các y bác sĩ vẫn luôn nỗ lực không mệt mỏi.
Để cứu chữa cho các bệnh nhân nặng.
Thuốc kháng virus Molnupiravir cũng chính thức.
Được đưa vào để chữa trị cho các bệnh nhân mắc COVID-19.
Bệnh nhân điều trị tại nhà, hạn chế tối đa tình trạng bệnh nhân chuyển nặng.
Đây, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa chính thức thông tin về việc đưa thuốc kháng virus Molnupiravir.
Vào thử nghiệm điều trị COVID-19 với mục đích nhằm hạn chế tỷ lệ chuyển nặng tại nhà.
Quy định mới này nằm trong phương án cập nhật của văn bản.
Hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người F0.
Với áp lực bệnh nhân lớn, với hàng nghìn ca mỗi ngày như hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục chuyển sang phương án trưng dụng trung tâm và hội chợ Tân Bình.
Để thiết lập các bệnh viện dã chiến.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã có phương án tận dụng các cơ sở trường trung học phổ thông.
làm cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín
Ca mắc ngoài cộng đồng vẫn giảm mạnh, dừng lại ở 1 ca, nhưng Hà Nội vẫn thần tốc xét nghiệm tìm F0 diện rộng.
nhưng hà nội vẫn thần tốc xét nghiệp tìm f diện rộng
cái hôm nay số ca mắc ghi nhận trong khu cách ly tại thủ đô cũng lên đến bốn mươi năm ca

với một hai trăm ba mươi năm ca mắc ngoài cộng đồng
Để tiếp tục kiểm soát nguồn lây và bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Từ hôm nay đến 20 tháng 8, Hà Nội sẽ thần tốc lấy mẫu xét nghiệm diện rộng.
Và tập trung ở 13 nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Bao gồm người giao hàng, người bán hàng tại các chợ truyền thống, chợ cóc.
Nhân viên bán hàng tại siêu thị, trung tâm thương mại, người bán hàng tạp hóa tại nhà.
Nhân viên bán xăng, lái xe khu công nghiệp và lái xe đường dài.
Nhóm người là nhân viên bảo vệ, công nhân xây dựng đang mắc kẹt tại Hà Nội.
Nhân viên bán thuốc, người làm tại các kho hàng bán lẻ.
Người trực chốt kiểm dịch, lực lượng hỗ trợ chống dịch.
Nhân viên công ty môi trường đô thị trực tiếp thu gom rác như lái xe và lao công.
Đây là đợt thứ hai lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho khu vực nguy cơ cao.
Và 13 nhóm đối tượng có nguy cơ với số lượng 1 triệu mẫu xét nghiệm bằng kỹ thuật RT-PCR.
Hôm nay, hàng ngàn người dân tại phường Quảng An, quận Tây Hồ đã được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
CDC Hà Nội cho biết, từ ngày 9 tháng 8 đến nay, Hà Nội đã lấy được 313.010 mẫu xét nghiệm.
và phát hiện 29 ca dương tính SARS-CoV-2.
Covid-19 đã gây ra biết bao nhiêu mất mát đau thương.
Có những nỗi đau thấu đến tận trời xanh như mới đây đã xảy đến với nữ hộ sinh.
Đang mang thai mất vì Covid-19 ở tâm dịch Bình Dương.
Hôm nay cộng đồng mạng đẫm nước mắt.
Xót thương cho nữ hộ sinh và cảm động trước lá thư chia buồn của Giám đốc Sở Y tế Bình Dương.
Tất cả chúng ta hãy biến đau thương thành hành động.
Mỗi người trên một mặt trận, mỗi người một nhiệm vụ, cùng chung sức đồng lòng.
Nhất định phải chiến thắng giặc Covid-19, nhất định phải chấm dứt những ngày tháng đau thương này.
Đó là những lời nói đầy đau xót của ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Trong lá thư chia buồn đẫm nước mắt gửi đến gia đình nữ hộ sinh Dương Nguyễn Thủy Trinh, 32.
Tuổi, nhân viên khoa sản, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Đã mất vì Covid-19 trong quá trình điều trị bệnh nhân.
Bức thư có đoạn: trong niềm thương tiếc vô hạn, chúng tôi vẫn tin tưởng rằng.
Dù nữ hộ sinh Dương Nguyễn Thủy Trinh đã ra đi, gia đình và các đồng nghiệp vẫn sẽ mãi mãi tự hào.
Về người chiến sĩ áo trắng đã hy sinh trong sự nghiệp bảo vệ và chăm sóc sức khỏe người dân.
Cái chết đối với từng người vốn dĩ là một hành trình cô đơn, không thể chia sẻ cùng ai.
Nay điều khủng khiếp nhất của đại dịch Covid-19 không chỉ là chia cách tình thân.
Cắt đứt sự giao tiếp trong xã hội mà còn đẩy những người nhiễm và người chết vào hoàn cảnh đơn độc đến tận cùng.
Nữ hộ sinh Dương Nguyễn Thủy Trinh và những bệnh nhân không may đã phải chấm dứt sự sống của mình.
Trong sự tàn nhẫn của cái chết do đại dịch COVID-19.
Chúng tôi rất đau xót nhưng cũng tự hào vì sự hy sinh của một người đồng nghiệp.
Sẽ góp phần mang lại sự sống cho rất nhiều người ở lại.
Nữ hộ sinh Dương Nguyễn Thùy Trinh đã bị nhiễm COVID-19 và điều trị tại bệnh viện Giã Chiến.
Phường Phú Chánh, thị xã Tân Uyên.
Đây là nơi tiếp nhận điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 nặng và rất nặng.
Do đang mang thai lại không thể tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Đã trở nặng cách đây một tuần và tử vong vào tối 16 tháng 8.
Cuối thư, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cũng đã gửi gắm niềm tin về ngày chiến thắng không xa với Covid-19.
Đứng trước sự tàn nhẫn của đại dịch.
Chúng ta sẽ có một con đường là phải chiến đấu và phải chiến thắng.
Như vậy mới đem lại cuộc sống mạnh khỏe, bình an vốn có trước đây quay trở lại với chúng ta.
Trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều học sinh phải di chuyển về địa phương cư trú mà không kịp thời trở lại trường học để bắt đầu năm học mới.
Nhằm đảm bảo quyền lợi học tập cho học sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo và các trường tiếp nhận.
Tạo điều kiện cho các học sinh từ nơi khác đến.
Đang cư trú tại địa phương trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Được vào học tập tại các trường trên địa bàn theo nguyện vọng trong năm học mới.
Đồng thời hỗ trợ học sinh về các trang thiết bị học tập cần thiết theo kế hoạch giảng dạy của nhà trường.
Đối với học sinh có nguyện vọng xin chuyển trường hoặc xin chuyển trường.
Sau khi đã được tiếp nhận học tập một thời gian tại trường cư trú.
Tạo thuận lợi cho học sinh thực hiện việc chuyển trường theo phương thức phù hợp trên cơ sở.
Đảm bảo quy định về hồ sơ học sinh khi chuyển trường.
Đồng thời đảm bảo thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Như vậy, với yêu cầu này của Bộ Giáo dục và Đào tạo,
Những học sinh phải theo gia đình về quê tránh dịch, khó khăn khi quay lại học tập trong năm học mới.
Có thể học tại nơi cư trú hoặc có thể xin chuyển trường về học tại các nơi cư trú.
Trong 12 giờ qua, CDC Nghệ An ghi nhận thêm 20 ca mắc mới.
Trong đó thì có 11 ca mắc ngoài cộng đồng liên quan đến chợ đầu mối thành phố Vinh.
Tính từ ngày 13 tháng 6 đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận
Bệnh nhân mắc COVID-19 ở 20 địa phương.
Liên quan đến ổ dịch đầu mối thành phố Vinh từ ngày 14 tháng 8 đến nay.
CDC Nghệ An đã ghi nhận 45 ca mắc ở 6 địa phương.
Hôm nay, sau khi thị xã Cửa Lò ghi nhận 2 ca mắc mới trong cộng đồng.
Tỉnh Nghệ An đã quyết định cách ly xã hội toàn thị xã Cửa Lò.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, bắt đầu từ 0 giờ ngày 19 tháng 8.
Trong những ngày tới, thị xã Cửa Lò sẽ phối hợp với thành phố Vinh và huyện Nghi Lộc.
Thực hiện lập chốt chặn hợp lý, hạn chế tối đa sự.
Qua lại của người dân, tăng cường xét nghiệm.
Tập trung cao nhất tìm kiếm các ca bệnh để sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Kết quả xét nghiệm bằng RT-PCR vào ngày 17 tháng 8 khẳng định.
Hà Tĩnh thêm 21 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thì có 6 ca cộng đồng và 15 ca là công dân đến từ các tỉnh miền Nam.
Đã được cách ly sau khi trở về địa phương.
Sau khi phát hiện những ca mắc COVID-19 mới.
CDC Hà Tĩnh đã phối hợp với lực lượng chức năng địa phương.
Để tiến hành điều tra truy vết.
Và triển khai khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời đưa các bệnh nhân đi cách ly điều trị.
Theo thống kê của ngành y tế Hà Tĩnh, từ ngày 4 tháng 6 đến nay,
Hà Tĩnh đã ghi nhận 333 ca mắc COVID-19.
Sau khi tiếp tục xuất hiện 6 ca mắc trong cộng đồng.
Chiều ngày 17 tháng 8, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh Lê Ngọc Châu.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Tĩnh.
Đã ký ban hành quyết định về việc thiết lập vùng cách ly y tế.
Toàn bộ thị xã Hồng Lĩnh nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút đăng ký kênh ngay sau bản tin này.
Hãy để lại những bình luận yêu thương để trở thành người đồng hành thực sự.
Với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.